Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa có thông báo về việc cấm đường, phân luồng giao thông.
Phục vụ lễ hội Trung thu phố cổ năm hai nghìn.
Các phương tiện sẽ không được đi vào 5 tuyến phố, bao gồm Hàng Mã, Hàng Lược, Hàng Rươi, Hàng Trai, Hàng Khoai.
Thời gian cấm đường phân luồng từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10.
Các phương tiện như xe máy điện, xe đạp, xe đạp điện của các hộ dân trong khu vực cấm đường.
Vẫn được phép đi ra đi vào và có vé tích kê của ban quản lý lễ hội.
Để bảo đảm trật tự an ninh và an toàn giao thông trong khu vực.